Nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về y tế, thời gian qua ngành y tế đã quan tâm đẩy mạnh công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý vi phạm trong lĩnh vực y tế.
Có thể nói, những năm qua thanh tra Bộ Y tế có những đóng góp quan trọng trong quản lý nhà nước về y tế bằng pháp luật.
Ghi nhận những thành quả đó, hôm nay Thanh tra Bộ Y tế đã tổ chức lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tham dự lễ kỷ niệm.
Những năm qua, Thanh tra Bộ Y tế đã đáp ứng yêu cầu của công tác thanh tra, tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng trong ngành y tế.
Bên cạnh đó, hoạt động thanh tra y tế còn không ít khó khăn như nhân lực còn mỏng, hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về y tế chưa đồng bộ, kinh phí bảo đảm cho hoạt động thanh tra còn ít.
Vì vậy, để tăng cường hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về y tế và thanh tra y tế, cần tiếp tục hoàn chỉnh hệ thống pháp luật về y tế và thanh tra, kiện toàn hệ thống tổ chức.
Tăng cường lực lượng thanh tra y tế, chú trọng công tác đào tạo nâng cao trình độ chuyên môn, tăng cường cơ sở vật chất, kinh phí, phối hợp liên ngành trong công tác thanh tra, kiểm tra.
Tại buổi lễ, thay mặt Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Thanh tra Bộ Y tế.